Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết, đơn vị này vừa có văn bản đề nghị Tòa án Nhân dân tỉnh.
Hoãn xét xử cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông Đặng Anh Tuấn để điều tra làm rõ thêm một số nội dung.
Theo đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ dự kiến sẽ mở lại phiên xử sơ thẩm cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông Đặng Anh Tuấn.
Vào ngày 25 tháng 12 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tuy nhiên, phiên tòa bị hoãn vì lý do nêu trên. Thời gian xét xử vụ này sẽ thông báo lại sau.
Trước đó, phiên tòa hôm 25 tháng 11 phải hoãn do cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn có đơn xin xử vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho rằng lời khai của ông Trương Minh Tuấn rất quan trọng liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Nên cần triệu tập đến tòa. Sau đó, chủ tọa phiên tòa đã chấp nhận đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.